Với ý nghĩa kết nối, cổ vũ tinh thần đoàn kết, gắn bó, tăng tính tương tác giữa các thế hệ trẻ người Việt Nam trong và ngoài nước.
Tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Thái Nguyên, Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao phối hợp với tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức khai mạc chương trình Trại hè Việt Nam năm 2000.
Trước khi đến với lễ khai mạc, các đại biểu đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt ATK Định Hóa.
Và tham quan tìm hiểu một số di tích tại khu vực này.
nhưng mà em cố gắng nghe các cô chú nói gì ạ
Nam, lịch sử Việt Nam. Là em rất vui là em đã được đến chỗ này và em học hiểu về lịch sử. Tiếng Việt của em cũng không được tốt lắm nhưng mà em cố gắng nghe các cô các chú nói gì ạ. Từ năm 2004 đến nay, Trại hè Việt Nam đã thu hút sự tham gia của gần 2.000 thanh niên sinh viên người Việt Nam đến từ hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các thế hệ thanh thiếu niên tham gia từ các năm đều đã trưởng thành trên các lĩnh vực và có nhiều đóng góp tích cực trong xây dựng và quảng bá hình ảnh quê hương đất nước con người Việt Nam.
Tôi nghĩ rằng là các em thanh niên thiếu niên hiện nay thì là.
Đã có những cái liên kết đối với trong nước và trong tương lai thì họ sẽ tham gia vào những cái chương trình, vào những cái tổ chức, những cái hội thanh niên sinh viên cũng như là hội trí thức của kiều bào liên quan đến kinh tế, liên quan đến khoa học công nghệ, liên quan đến giới chuyên gia, và hy vọng rằng các em sẽ có những cái đóng góp cho đất nước trong những năm tiếp theo.
Nhân dịp này, Ban tổ chức Trại hè Việt Nam 2019 đã tặng 10 phần quà cho các.
Gia đình có công với cách mạng của tỉnh Thái Nguyên.
Tạm biệt Thái Nguyên, trại hè Việt Nam 2019 sẽ tiếp tục hành trình khám phá ý nghĩa với nhiều hoạt động thiết thực tại các miền quê tiếp theo của Tổ quốc Việt Nam.